Toàn diện, luật sư Trang chia sẻ. Trong khi đó, luật sư Hà Trọng Đại, giám đốc công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự, nhận ra nhiều điểm bất thường trong sự việc và đánh giá cần phải xem xét cẩn trọng, tập trung điều tra làm rõ có hay không hành vi đoạt mạng người trong vụ việc này.
Thứ nhất, cần làm rõ tại sao bé bị ngộ độc thuốc trừ sâu. Vì sao một gia đình bình thường cần lưu trữ thuốc trừ sâu trong nhà và không để xa tầm tay của trẻ em.
Thứ hai, kết quả chụp X quang cho thấy cháu có 9 vật thể lạ.
Trong đầu. Nếu đây là một vụ tai nạn, cần phải làm rõ tại sao số lượng đinh lại nhiều tới như vậy và tại sao đinh lại không tập trung vào một vùng tiếp xúc mà lại cắm rải rác ở các vị trí khác nhau trong hộp sọ của cháu bé.
Thứ ba, với độ mềm xương của cháu, liệu cháu có thể chạy nhảy, tự va đập mạnh dẫn đến việc gãy tay phải băng bó hay không? Luật sư Đại nêu nghi vấn.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Nhận định, việc cháu có nhiều chiếc đinh găm vào đầu là rất bất thường.
Ông nhận định thương tích này có thể có dấu hiệu của ngoại lực, do đó cần phải tập trung làm rõ dấu hiệu cấu thành tội giết người trong vụ việc này.
Dù ít tuổi, xương sọ của cháu bé đã đủ cứng chắc. Để đinh kim loại tác động là điều không dễ dàng, cần phải có ngoại lực.
Hành vi xuyên đinh kim loại vào đầu có thể đoạt mạng nạn nhân.
Việc bé gái không tử vong là điều may mắn, nằm ngoài ý chí chủ quan của người thực hiện hành vi.
Nếu có, ông Cường nhận định.
Trường hợp vụ việc có người bị xử lý về tội đoạt mạng người, người phạm tội sẽ bị áp dụng nhiều tình tiết định tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Như phạm tội với người dưới 16 tuổi, người không có khả năng tự vệ hay thực hiện hành vi phạm tội một cách man rợ.
Nếu người phạm tội bị tâm thần, mất năng lực hành vi thì không xử lý hình sự, nhưng sẽ bị bắt buộc chữa bệnh.
Tuy nhiên, tình huống này khó xảy ra bởi khó có chuyện giao đứa trẻ cho một người tâm thần chăm sóc.
Ngoài ra, trưởng văn phòng luật sư chính pháp nhìn nhận sự việc có thể đã diễn ra trong một quá trình.
Khi đó cháu bé phải đau đớn, vật vã trong một thời gian rất dài, nên những người xung quanh hoàn toàn có thể biết được sự việc.
Bởi vậy, trường hợp có người bị xử lý hình sự về tội đoạt mạng người trong vụ việc này.
Những người biết sự việc mà không trình báo với cơ quan chức năng cũng có thể bị xử lý về tội không tố giác tội phạm.
Thưa quý vị.
Liên quan đến vụ việc bé gái bị đinh ghim vào đầu.
Người thân của bé gái nghi bị dạy dỗ bằng đòn roi đã bức xúc chỉ ra những điểm bất thường trong những lần nhập viện trước đây.
Làm sao một đứa trẻ 3 tuổi lại uống thuốc trừ sâu? Tưởng đinh là kẹo mà nuốt hay sao?
Đây có lẽ cũng là những điểm mấu chốt mà người nhà của nạn nhân mong cơ quan công an làm rõ.
Những điểm bất thường.
Cụ thể, liên quan đến vụ việc bé DNA, 3 tuổi, trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bị 9 chiếc đinh ghim vào đầu.
Theo thông tin mới nhất, hiện tại bé đang trong tình trạng rất nguy kịch.
Đang được các y bác sĩ bệnh viện Sanh Pôn nỗ lực cứu chữa.
Đang có mặt tại bệnh viện, người thân hiện đang rất lo lắng cho tình trạng của bé gái.
Chị Nguyễn Thanh Huyền Anh là bác dâu của bé không giấu nổi đau lòng về những gì đã xảy ra với cháu gái mình.
Chị cho biết, gia đình bên nội đã nhiều lần đón cháu về nhà, không để mẹ nuôi.
Nhưng chỉ được vài lần rồi mẹ cháu lại đón đi.
Từ khi cháu ở với mẹ thì cháu liên tục phải nhập viện.
Người bác chia sẻ, lần đầu tiên nhập viện sau khi trở về ở với mẹ của cháu là có dị vật ở trong mũi.
Nhưng mẹ cháu cứ bảo là cháu bị bệnh lý.
Lần thứ hai, khi đang ở nhà, nhận được tin cháu bị ngộ độc.
Khi lên bệnh viện Thạch Thất thì cháu đã được đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tại đây cháu được xác định ngộ độc thuốc trừ sâu.
Tuy nhiên, chị Huyền thắc mắc rằng tại sao cháu uống được thuốc sâu.
Bởi một đứa trẻ 3 tuổi.
Không thể tự uống được như vậy.
Dẫu thế vào thời điểm đó, vì vẫn muốn hàn gắn tình cảm giữa hai vợ chồng.
Nên gia đình không làm lớn chuyện.
Đến lần tiếp theo, cháu mới sang ông bà nội chơi về với mẹ được có nửa tháng.
Thì lại tiếp tục phải nhập viện với ba cái đinh ở trong đường tiêu hóa.
Trong đó có một cái ở cổ họng, hai cái còn lại đã trôi xuống hậu môn.
Theo chị Huyền Anh, mẹ bé A đã giấu không cho gia đình biết chuyện này.
Tuy nhiên, khi gia đình nắm được.
Và gọi điện hỏi thì mẹ bé trả lời rằng bé tưởng là kẹo nên nuốt.
Làm gì có chuyện một đứa trẻ 3 tuổi tự uống thuốc trừ sâu.
Rồi tưởng đinh là kẹo mà nuốt như vậy.
Chị Huyền bức xúc.
Bác dâu uất ức đến rơi nước mắt.
Ngày 17 tháng 1, khi làm về thì nhận được tin cháu đang hôn mê sâu.
Và nghi có 9 cái đinh trong đầu.
Chưa dừng lại ở đó, trên người cháu lúc này đang có thêm vết thương khác.
Nhưng đã được tháo bột.
kể về nhiệm vụ
Những gì mà cháu gái mình đã phải trải qua.
Người bác dâu không kìm được nước mắt.
Sau những gì xảy ra với cháu A, gia đình rất bức xúc.
Chị Huyền cho biết, mỗi lần chị về quê.
Ba đứa cháu đều vui vẻ, khỏe mạnh.
Nhưng từ sau khi mẹ đón đi thì cháu liên tục xảy ra chuyện.
Sau hai lần cháu A nhập viện.
Nhiều lần chị Huyền Anh đã nói chuyện với mẹ bé rằng.
Nếu không nuôi được con thì trả về đây, chứ đừng hành hạ cháu.
Tuy nhiên, người mẹ trả lời rằng.
Chị nghĩ gì bảo em hành hạ con em?
Thế nhưng hết bệnh nọ đến bệnh kia.
Một đứa trẻ 3 tuổi lấy nhầm đinh cho vào mồm.
Nghĩ rằng đó là kẹo thì thử hỏi đứa bé nào làm như thế.
Em thử hỏi anh chị là một đứa bé 3 tuổi.
Nó bảo là con bé nó lấy nhầm cái đinh.
Nó tưởng là kẹo cho vào mồm mà nó nuốt ba cái.
Thì em thử hỏi anh chị rằng là có đứa nào nó như thế không?
Mà bây giờ bắn đinh vào đầu nó.
Xong rồi bảo là nó tự chọc đinh vào đầu.
Đứa nào là đứa nó làm như thế.
Tuy hiện tại gia đình chưa dám khẳng định điều gì.
Thế nhưng, người bác dâu cho biết.
Mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc lấy lại công bằng cho cháu.
Cháu còn quá nhỏ mà đã phải chịu đựng cảnh tượng như thế này.
Thưa quý vị, nghi phạm của vụ án đã được xác định.

Hy vọng rằng vụ án sẽ được sáng tỏ trong thời gian sớm nhất.
Những tin tức tiếp theo của vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã đón xem và xin hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.